Thái Lan đều là những vùng biển có thời tiết nguy hiểm khi mưa rông tiếp tục xảy ra, nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh là tương đối cao. Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.